Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Nosiviwe Mapisa Nqakula, Bộ trưởng Quốc phòng và cựu chiến binh Nam Phi đang có chuyến thăm Việt Nam.
Chào mừng bà Bộ trưởng thăm Việt Nam, nhất là trong bối cảnh quan hệ truyền thống Việt Nam và Nam Phi đang phát triển tốt đẹp.
Thủ tướng cũng cho biết, quan hệ hai nước luôn được củng cố và phát triển, đạt nhiều kết quả trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, khoa học công nghệ.
Hiện Việt Nam đã và đang triển khai đề án phát triển quan hệ với các nước Trung Đông châu Phi giai đoạn 2016-2025, trong đó Nam Phi được coi là đối tác hàng đầu của Việt Nam tại châu Phi.
Đặc biệt, kim ngạch song phương giữa Việt Nam và Nam Phi luôn dẫn đầu các nước châu Phi. Đây được coi là điểm sáng trong quan hệ thực chất giữa Việt Nam với các nước khu vực.
Thủ tướng khẳng định, Chính phủ Việt Nam sẽ tạo điều kiện để quan hệ quốc phòng song phương phát triển thuận lợi, góp phần vào quan hệ đối tác vì hợp tác và phát triển giữa Việt Nam và Nam Phi.
Bà Bộ trưởng trân trọng cảm ơn Thủ tướng dành thời gian tiếp, vui mừng chia sẻ những ấn tượng trong chuyến thăm Việt Nam, đồng thời bày tỏ tin tưởng qua chuyến thăm lần này, hai nước sẽ tăng cường hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trên nhiều lĩnh vực, trong đó có quốc phòng.
Bộ trưởng cũng cho biết, Nam Phi đang trong thời kỳ đổi mới mạnh mẽ, thúc đẩy tăng trưởng và bày tỏ hy vọng trong chuyến thăm Việt Nam thời gian này, đoàn có thể tiếp thu, học hỏi nhiều kinh nghiệm của Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội.